Chiều ngày 22 tháng 1, sau 2 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã đưa ra phán quyết đối với 4 cựu lãnh đạo Công ty Cổ phần Lọc Hóa dầu Bình Sơn thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam về việc lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt hơn 10 tỷ lãi ngoài từ Ocean Bank.
Tòa sơ thẩm tuyên cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên Nguyễn Hoài Giang 7 năm tù, Vũ Mạnh Tùng 8 năm tù, cựu Tổng Giám đốc Đinh Văn Ngọc và kế toán trưởng Phạm Xuân Quang lần lượt lĩnh 4 năm và 6 năm tù.
Căn cứ kết quả xét hỏi công khai tại tòa, hội đồng xét xử xác định hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm, xảy ra trong thời gian dài, xâm hại trật tự quản lý kinh tế, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, gây bức xúc trong dư luận.
Các bị cáo đều là người được đào tạo, lẽ ra phải tiên phong đưa công ty phát triển nhưng lại làm trái quy định pháp luật nên cần xử lý nghiêm.
Cụ thể, Vũ Mạnh Tùng và Nguyễn Hoàng Giang đã nhận 2,9 tỷ đồng, Phạm Xuân Quang nhận 1,8 tỷ đồng, Đinh Văn Ngọc nhận 1,3 tỷ đồng.
Các bị cáo đã không đưa số tiền trên vào hệ thống cơ quan mà sử dụng cá nhân.
Vì vậy, việc truy tố các bị cáo phạm tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản là có căn cứ.
Trong bản án sơ thẩm, Hội đồng xét xử kiến nghị cơ quan điều tra Bộ Công an làm rõ trách nhiệm của lãnh đạo công ty lọc hóa dầu Bình Sơn từ năm 2011 đến năm 2015.
Giai đoạn Nguyễn Minh Thu khai chi lãi ngoài cho lãnh đạo công ty, song các bị cáo trong vụ án phủ nhận việc nhận tiền.
Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc các bị cáo trả lại số tiền chiếm đoạt cho Hà Văn Thắm, cựu chủ tịch Ocean Bank.
Để ông này nộp trả Ngân hàng Thương mại trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đại Dương Ocean Bank mới theo nội dung bản án đã tuyên trước đó.